Từ đầu nhiệm kỳ 2015-2020 đến nay, cấp ủy và ủy ban kiểm tra các cấp tỉnh Quảng Trị đã thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ kiểm tra.
Giám sát và thi hành kỷ luật Đảng, đặc biệt đã thực hiện đồng loạt các cuộc giám sát thanh tra do các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ làm trưởng đoàn giám sát 12 trên 16 đảng bộ.
Ủy ban kiểm tra giám sát 4 trên 16 đảng bộ. Nội dung tập trung giám sát việc ban hành văn bản chỉ đạo nhiệm kỳ vào các lĩnh vực nhạy cảm như quản lý đất đai.
Đầu tư, công tác cán bộ và về tư tưởng, đạo đức lối sống của cán bộ, đảng viên.
ủy ban kiểm tra các cấp tỉnh quảng trị đã thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ kiểm tra các cấp tỉnh quảng trị đã thực hiện có hiệu quả các lĩnh vực nhạy cảm như quản lý đất đai

Đây là bài học có tính giáo dục cao đối với cán bộ, đảng viên xã về trách nhiệm thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
đây là bài học có tính giáo dục cao đối với cán bộ đảng viên ban thường vụ làm trưởng đoàn giám sát việc ban hành văn bộ nội dung tập trung giám sát việc ban hành văn bộ
đây là bài học có tính giáo dục cao đối với cán bộ nội dung tập trung giám sát việc ban hành văn bộ nội dung tập trung giám sát việc ban hành văn bộ
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Quảng Trị đã tiến hành kiểm tra 4.224 lượt tổ chức đảng, tăng 10% so với cùng kỳ của nhiệm kỳ trước.
Đảng viên, tăng 200% so với cùng kỳ. Giám sát 2.900 tổ chức đảng, tăng 45% so với cùng kỳ. 3.282 đảng viên, tăng 10% so với cùng kỳ.
Đáng chú ý là việc kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm được quan tâm thực hiện nhiều hơn, với kết quả 13 tổ chức đảng, 1.290 đảng viên đều bị xử lý kỷ luật nghiêm minh.
Phát huy kết quả từ đầu nhiệm kỳ, đồng thời rút kinh nghiệm từ vụ việc của Đảng bộ huyện Hướng Hóa.
Năm 2019, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị chỉ đạo tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, đặc biệt là kiểm tra các cấp đến tận cơ sở.
Cuối tháng 3 vừa qua, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Hải Lăng đã tiến hành xử lý kỷ luật cảnh cáo đồng chí Hoàng Văn Quyết.
Chủ tịch Hội Nông dân xã Hải Chánh do tham nhũng công quỹ. Theo đó, đã cách hết các chức vụ trong đảng, xử lý về mặt chính quyền.
Và không quy hoạch đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ xã và Hội đồng Nhân dân khóa sau.

Trung thành. Do vậy là Ủy ban kiểm tra họp và thống nhất là xử lý là kỷ luật cảnh cáo. Chúng tôi vừa xử lý vừa là giáo.